Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương nhận định, bão số 13 xuất hiện vào cuối mùa bão.
Lại trong thời gian không khí lạnh liên tục được tăng cường nên diễn biến còn phức tạp.
Do đó, các tỉnh, thành phố ven biển cần cảnh giác, luôn theo dõi chặt chẽ diễn biến của cơn bão này để chủ động ứng phó kịp thời.
Hồi 16 h ngày 10 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 118,1 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 710 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 giờ ngày 11 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,7 độ Vĩ Bắc, 114,5 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 350 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 12.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 170 km.
Tính từ vùng tâm bão có thể đi qua.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa rào và dông mạnh.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, cấp 12, biển động rất mạnh.
Vùng nguy hiểm trong 24 giờ tới, từ vĩ tuyến 14 đến 19 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 113 độ Kinh Đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Bão số 13 xuất hiện vào cuối mùa bão, trong thời gian không khí lạnh liên tục được tăng cường.
Nên diễn biến còn phức tạp, cần theo dõi các bản tin dự báo tiếp theo.